Làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả xây dựng và phát triển nông thôn mới của huyện.
Đây là buổi làm việc đầu tiên của năm 2018 và cũng là một trong ba huyện được Trung ương chọn.
Để xây dựng huyện nông thôn mới kiểu mẫu.
Với chủ trương cần phải nâng cao tinh thần trách nhiệm, vai trò của cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng như các cấp, các ngành có liên quan trong việc chỉ đạo xây dựng nông thôn mới của các địa phương trong cả nước.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là nhiệm vụ trọng tâm trong lãnh đạo chỉ đạo điều hành của mình.
Đây cũng là nhiệm vụ chính trị cần thực hiện kiên trì, thường xuyên liên tục.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo xây dựng nông thôn mới với 19 tiêu chí mà Trung ương đã ban hành.
Chúng ta tiếp tục phát động một cái phong trào cả nước chung tay xây dựng nông thôn mới.
Để từ trung ương đến địa phương, đến cơ sở có những nội dung, những hình thức.
Phù hợp, đa dạng, thực tiễn.
Đây là cái nhiệm vụ quan trọng mà chúng ta cấp ủy các cấp phải chú ý lãnh đạo.
Và coi là trọng tâm với phát huy cái sức sáng tạo cụ thể ở từng địa phương.
Thủ tướng nêu rõ, phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Với đô thị thông minh và các phong trào thi đua khác.
Phải được tổ chức trong năm nay.

cần phải thi đua hướng về nông thôn và nông dân tốt hơn nữa để nâng cao mức sống của người dân